Tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao thông báo về việc bắt người phạm tội quả tang đối với ông Châu Văn Mỹ, 52 tuổi, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Theo thông báo của cơ quan điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, ông Châu Văn Mỹ, thẩm phán, phó chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu bị bắt quả tang về hành vi nhận hối lộ.
Cùng thời điểm, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao khám xét nơi làm việc của ông Mỹ dưới sự chứng kiến của đại diện Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Trước đó, cơ quan này đã niêm phong phòng làm việc, khám xét nơi ở của ông Châu Văn Mỹ.
Ông Châu Văn Mỹ bị bắt quả tang nhận tiền hối lộ tại nhà nghỉ Chi Hiếu vào tối ngày.